chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Các khu vực bị ảnh hưởng mưa lũ ở miền Nam Trung Quốc đã kêu gọi thực hiện mọi biện pháp nhằm giảm thiểu ảnh hưởng do thiên tai.
Bao gồm sơ tán dân, tăng cường tần suất giám sát và đưa ra cảnh báo sớm để bảo vệ tính mạng và tài sản của người dân, ngăn chặn các thảm họa như sạt lở đất.
Cục Khí tượng Trung Quốc đã phát cảnh báo màu vàng về mưa bão và cảnh báo màu xanh về thời tiết khắc nghiệt.
Cục này dự báo sẽ có mưa lớn, rông bão, gió mạnh và mưa đá tại nhiều khu vực trên cả nước.
Bao gồm các khu vực của tỉnh Quảng Đông và khu tự trị dân tộc Choang Quảng Tây trong các ngày tới.
Trung Quốc có hệ thống cảnh báo thời tiết 4 cấp, trong đó màu đỏ là nghiêm trọng nhất, tiếp đó là màu cam, vàng và xanh.
Trước đó, theo Tân Hoa Xã hôm ngày 22 tháng 4, mưa lũ ở Quảng Đông, tỉnh có 127 triệu dân đã khiến ít nhất 4 người thiệt mạng.
Trong đó có một nhân viên cứu hộ. Ngoài ra 10 người vẫn đang mất tích và khoảng ở khu vực dọc sông Bắc Giang 100.000 người đã được sơ tán.
Từ hôm 19 đến 21 tháng 4, mưa lớn ảnh hưởng một phần đến hoạt động của tuyến đường sắt Bắc Kinh Quảng Châu và Bắc Kinh Cửu Long.
Khiến 305 chuyến tàu bị hủy hoặc phải quay lại.
Các cảnh quay từ trên không được Đài truyền hình Trung ương Trung Quốc CCTV phát vào cuối tuần qua cho thấy.
Những ngôi làng bị ngập trong nước lũ, chỉ còn thấy mái nhà và ngọn cây ở một số nơi.
Bộ Chỉ huy Phòng chống lũ lụt và hạn hán quốc gia Trung Quốc và Bộ Quản lý Khẩn cấp tiếp tục phối hợp và triển khai công tác kiểm soát lũ lụt.
Và cứu trợ tại các khu vực trọng điểm ở miền Nam và các khu vực khác để đối phó với những đợt mưa lớn khác.
Bộ Thủy lợi Trung Quốc đã nhanh chóng triển khai kế hoạch phòng chống lũ lụt ở lưu vực Châu Giang.
Chính quyền đã nâng mức ứng phó khẩn cấp nhằm kiểm soát lũ lụt cho đồng bằng sông Châu Giang lên cấp 2 trong hệ thống 4 cấp vào cuối tuần qua.
Khoảng 15.000 món hàng cứu trợ bao gồm 6.000 giường gấp, 6.000 khăn và các nhu yếu phẩm khác đã được gửi đến tỉnh Quảng Đông đầu tuần này.
Trước đó, ngày 16 tháng 4, những cơn mưa xối xả kéo dài tấn công đồng bằng sông Châu Giang, trung tâm sản xuất của Trung Quốc và là một trong những khu vực đông dân nhất nước.
Bốn trạm thời tiết ở Quảng Đông ghi nhận lượng mưa kỷ lục trong tháng 4.
Theo Quảng Châu Nhật Báo và Nam Phương Nhật Báo, lượng mưa từ đầu tháng 4 đến nay đã phá vỡ kỷ lục tại các thành phố Quảng Châu, Thiều Quan, Lạc Dương và một số huyện.
Dự báo các trận mưa lớn còn tiếp tục ở Quảng Đông trong tuần này.
Với lượng mưa từ 100 đến 170 mm trong 24 giờ tại một số khu vực từ chiều 22 tháng 4.
Lưu vực Châu Giang chịu lũ lụt từ tháng 4 đến tháng 9 hàng năm, nhưng khu vực này đã phải đối mặt với những trận mưa bão dữ dội và lũ lụt nghiêm trọng hơn trong những năm gần đây.
Khi giới khoa học cảnh báo khủng hoảng khí hậu sẽ làm tăng thời tiết cực đoan, gây chết chóc và thường xuyên hơn, theo đài CNN.
Ông Doãn Chí Kiệt, người đứng đầu bộ phận dự báo thủy văn tại Bộ Thủy lợi Trung Quốc, giải thích trên báo thepaper.cn.
Về tình hình kiểm soát lũ lụt trong những năm qua, hiện tượng nóng lên toàn cầu và mức tăng nhiệt độ đang ngày càng gia tăng.
Trong khi lượng mưa cực lớn xảy ra hàng năm dẫn đến mưa lũ dữ dội.
Theo Cục Khí tượng Trung Quốc, năm ngoái Trung Quốc đã đối mặt với những trận mưa như trút, dữ dội và cực đoan hơn trong mùa lũ so với những năm trước.
Trạm thời tiết quốc gia ghi nhận lượng mưa hàng ngày cao kỷ lục và 346 trạm phá vỡ kỷ lục hàng tháng.
CCTV đưa tin kể từ tuần trước.
Mực nước tại ít nhất 44 con sông trong lưu vực Châu Giang đã dâng lên vượt mức cảnh báo, có nguy cơ vỡ bờ.
Ở khu vực sông Bắc Giang, con sông chảy vào Châu Giang, nhà chức trách đã cảnh báo về nguy cơ xảy ra trận lũ lụt một thế kỷ mới có một lần.
Theo chính quyền Quảng Đông, nhánh sông này đã vỡ bờ vào ngày 8 tháng 4, đánh dấu mùa lũ hàng năm đến sớm nhất kể từ khi dữ liệu bắt đầu được ghi nhận năm 1998.
Chính quyền Quảng Đông nhấn mạnh cần tăng cường hệ thống giám sát, dự báo và cảnh báo sớm.
Thưa quý vị, các trận mưa như trút nước bắt đầu từ ngày 18 tháng 4 và tiếp tục trong những ngày cuối tuần, kéo dài sang thứ hai tuần này.
Chính quyền một số thành phố cho biết lượng mưa trong tháng đã đạt mức cao nhất từng ghi nhận.
Theo truyền thông Trung Quốc, đến nay đã ghi nhận 4 trường hợp tử vong và 10 người khác mất tích. 125 triệu người dân trong khu vực tiếp tục vật lộn với cuộc khủng hoảng.
Ở phía bắc Quảng Đông, nơi lũ lụt dữ dội nhất, người dân đã phải trải qua những ngày đau khổ.
Khi nhà cửa ngập trong nước, mạng lưới thông tin liên lạc bị cắt đứt và lở đất khiến nỗ lực cứu hộ trở nên khó khăn.
Tại Jiangwan, một thị trấn thuộc thành phố Thiểu Quan, các tuyến đường bị phong tỏa do lở đất, buộc lực lượng cứu hộ phải lội qua nước.
Đài truyền hình nhà nước CCTV đưa tin 6 người dân bị thương đã được sơ tán bằng trực thăng hôm ngày 21 tháng 4.
Một người dân địa phương nói với trang thông tin Sixth Tone rằng các nhân viên cứu hộ đã cố gắng khôi phục lại đường truyền viễn thông tới thị trấn vào cuối tuần.
Nhưng đường truyền vẫn còn chập chờn.
Ông cho biết thêm, thị trấn đã thành lập hai nơi tạm trú cho người dân có nhà bị ngập lụt.
Tại Thanh Viễn, một thành phố chịu ảnh hưởng nặng nề khác, 700 trẻ em mắc kẹt trong một trường cấp 2 vì dòng nước lũ.
Các em sau đó được sơ tán bằng xuồng trong một cuộc giải cứu kéo dài 7 giờ, The Paper đưa tin.
Chính quyền một số khu vực ở Thanh Viễn và một số thành phố khác đã phải tạm dừng các hoạt động các trường học địa phương.
Hàng loạt đầu tiên trong năm và các chuyến bay đến và rời thành phố vẫn bị gián đoạn nghiêm trọng.
Mới đây, Bộ Tài nguyên nước Trung Quốc đã tuyên bố lũ lụt ở Quảng Đông là tình trạng khẩn cấp cấp độ 3.
Trung Quốc có 4 cấp độ ứng phó khẩn cấp, trong đó cấp độ 1 là cao nhất.
Các quan chức hàng đầu bao gồm cả bí thư thành ủy Quảng Đông đã tới Thiều Quan để chỉ đạo các nỗ lực cứu hộ địa phương.
Có những lo ngại cho rằng lũ lụt còn có thể tồi tệ hơn khi Trung tâm Phòng chống thiên tai của Quảng Đông cảnh báo rằng.
Các cộng đồng gần sông Bắc Giang ở phía bắc của tỉnh nên chuẩn bị cho sự kiện trăm năm có một.
Một nhân viên tại văn phòng tài nguyên nước của tỉnh nói với Sixtun rằng.
Các trạm giám sát dọc theo sông Bắc Giang đã ghi nhận dòng chảy vào cao điểm lớn nhất trong hơn một thế kỷ vào sáng 22 tháng 4.
Tuy nhiên, người này cho biết thêm áp lực lũ lụt đã giảm bớt vào buổi chiều do lượng mưa cục bộ suy yếu.
Trung Quốc có thể sẽ phải đối mặt với thời tiết đặc biệt hỗn loạn trong năm nay do chu kỳ El Nino hiện tại đã kết thúc.
Vốn thường khiến nhiệt độ toàn cầu tăng cao.
Các chuyên gia khí hậu dự đoán các đợt nắng nóng, lũ lụt và thảm họa sinh thái khác có thể sẽ trở nên thường xuyên và dữ dội hơn trong mùa hè 2024.
Và thưa quý vị, cũng liên quan đến trận mưa lũ lịch sử tại Trung Quốc.
Mới đây, một đoạn video được SCMP đăng tải cho thấy người dân ở khu vực bị ảnh hưởng phải chật vật chống chọi với mưa lớn, gió mạnh khủng khiếp.
Trong video có thể thấy mưa lớn kèm gió mạnh khiến người bình thường chao đảo, khó đứng vững khi di chuyển.
Mưa lớn đến mức nước chảy cả vào trong ô tô ổ điện, thậm chí có người còn bị thổi bay lên trời khi đang cố gắng giữ chặt sạp hàng của mình.
Những cơn mưa xối xả đã quét qua nhiều vùng ở tỉnh Quảng Đông kể từ 18 tháng 4.
Đây là thời điểm bắt đầu mùa lũ sớm nhất kể từ năm 1998.
Lượng mưa phá vỡ kỷ lục ở một số thành phố của tỉnh Quảng Đông.
Hàng chục cảnh báo mưa đá và rông bão đã được đưa ra trên toàn tỉnh.
Bao gồm cảnh báo màu cam cho các thành phố Quảng Châu, Đông Hoản, Dương Giang.
Và quận Dương Sơn ở thành phố Thanh Viễn.
Màu cam là mức cảnh báo thứ hai trong hệ thống cảnh báo mưa bão 4 cấp của Trung Quốc.
Các khu vực bị ảnh hưởng nghiêm trọng nhất nằm dọc theo dòng Bắc Giang.
Một nhánh phía nam của sông Châu Giang, chảy từ thành phố Thiều Quan của tỉnh Quảng Đông đến châu thổ sông Châu Giang.
Hơn 10 trạm quan sát thời tiết ở phía tây nam tỉnh Quảng Đông ghi nhận lượng mưa hơn 100 mm trong 24 giờ từ 8 giờ ngày 21 tháng 4.
Cơ quan phòng chống lũ lụt và thiên tai tỉnh Quảng Đông chiều 21 tháng 4 cảnh báo.
Mực nước sông Bắc Giang dự kiến sẽ đạt mức trăm năm có một.
Sau đó họ đã hạ mức cảnh báo xuống, nói rằng nước sẽ đạt mức 50 năm mới có một lần.
Mưa đã giảm trong ngày 22 tháng 4, nhưng một số trường học trong tỉnh Quảng Đông vẫn đóng cửa.
Cơ quan khí tượng dự báo mưa lớn kèm theo gió mạnh sẽ tiếp tục diễn ra ở vùng duyên hải Quảng Đông.
Những năm gần đây, Trung Quốc thường xuyên chứng kiến lũ lụt nghiêm trọng, hạn hán và nắng nóng kỷ lục.
Biến đổi khí hậu được cho là nguyên nhân khiến các hiện tượng thời tiết cực đoan ở nước này xảy ra thường xuyên và dữ dội hơn. Và thưa quý vị, những thông tin mới nhất về trận mưa lũ lịch sử ở Trung Quốc sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật. Và đến đây thời lượng của video cũng đã hết. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong video.